Sau hơn một năm triển khai, đề án bệnh viện vệ tinh đã góp phần nâng cao năng lực khám chữa bệnh cho các cơ sở y tế tuyến dưới tại Đà Nẵng.
Đặc biệt là khi tỷ lệ người dân đến khám điều trị ngày càng tăng, nhất là các cơ sở được chuyển giao kỹ thuật.
Đề án bệnh viện vệ tinh được triển khai với tổng kinh phí hơn 1,8 tỷ đồng từ nguồn ngân sách thành phố.
Với mục tiêu đồng loạt nâng cao năng lực chuyên môn của các trung tâm y tế quận huyện.
Đề án bệnh viện vệ tinh có hai nhiệm vụ chính, đó là mua sắm trang thiết bị và đào tạo, chuyển giao kỹ thuật y tế.
Sau khi kết thúc đề án, các cơ sở y tế, đơn vị liên quan sẽ họp đánh giá kết quả.
Làm cơ sở để đề xuất thành phố xây dựng đề án cho giai đoạn tiếp theo.
Hiện Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã thống nhất kế hoạch triển khai giai đoạn 2 của đề án.
Nhằm chuyển giao kỹ thuật cho các trung tâm y tế quận huyện còn lại.